Tại lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống và Đại hội thi đua yêu nước lần thứ tư của Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã biểu dương và chúc mừng những thành tiệu đáng tự hào trong suốt 70 năm qua của Liên hiệp.
Đồng thời, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao cũng nhấn mạnh, đối ngoại nhân dân là một trong những trụ cột quan trọng của ngoại giao Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt coi trọng vai trò của đoàn kết quốc tế và đối ngoại nhân dân trong sự nghiệp cách mạng giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã chúc mừng và biểu dương các thế hệ lãnh đạo và cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của Liên hiệp Hữu nghị về những thành tựu đáng tự hào trong suốt 70 năm qua.
Chúc mừng Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam được Đảng và Nhà nước tặng thưởng huân chương Hồ Chí Minh lần thứ hai.
Trong suốt 70 năm qua.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam và các tổ chức thành viên đã nỗ lực phấn đấu, vượt qua mọi khó khăn thử thách, có những đóng góp quan trọng vào những thành tựu chung của đất nước, vun đắp hòa bình, tình hữu nghị và hợp tác giữa các dân tộc.
Trong thời kỳ đổi mới và hội nhập quốc tế sâu rộng, đối ngoại nhân dân tiếp tục cùng đối ngoại Đảng và ngoại giao nhà nước triển khai hiệu quả đường lối đối ngoại của Đảng và nhà nước ta.

Đỡ quý báu, chí tình cả về tinh thần và vật chất trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước trước đây cũng như trong công cuộc đổi mới, xây dựng, bảo vệ đất nước và hội nhập quốc tế hiện nay.